Dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư do Chính phủ giao Bộ Công an làm cơ quan chủ quản.
Là một trong 6 cơ sở dữ liệu quốc gia cần được ưu tiên triển khai, tạo nền tảng phát triển chính phủ điện tử.
Hiện Bộ Công an đang tích cực phối hợp với Bộ Tư pháp và các bộ ngành địa phương xây dựng và triển khai dự án này.
Trong thời gian trước đây, những thủ tục hành chính phức tạp, phiền hà đã tạo ra gánh nặng hành chính lên tới hàng nghìn tỷ đồng một năm.
Đây là một lãng phí lớn cho xã hội, là một trong những trở ngại cho sự phát triển kinh tế xã hội ở Việt Nam.
Điều này đặt ra nhiệm vụ phải có một sự đột phá mang tính chiến lược trong cải cách hành chính nói chung và cải cách thủ tục hành chính nói riêng.
Vì vậy, dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt năm 2000.
Mục tiêu của dự án là xây dựng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư thống nhất trên toàn quốc.
Tập hợp thông tin cơ bản của tất cả công dân Việt Nam được chuẩn hóa, số hóa, lưu trữ.
Quản lý bằng cơ sở hạ tầng thông tin để phục vụ quản lý nhà nước và giao dịch của cơ quan, tổ chức cá nhân. Đây được xác định cơ sở dùng chung dữ liệu gốc thì sau này phải được cập nhật kết nối với cơ sở dữ liệu chuyên ngành của các bộ, và cái dữ liệu này phải dữ liệu sống, tức là phải được cập nhật thường xuyên. Cái đó mới là cái quan trọng để cái dữ liệu này nó luôn luôn sống, thì khi mà được ứng dụng thì nó rất thuận tiện cho công dân cũng như các cơ quan nhà nước.
Trước đó, để xác định hiệu quả mà dự án mang lại, thành phố Hải Phòng đã trở thành đơn vị đầu tiên.
Triển khai thí điểm dự án này với tên gọi dự án xây dựng hệ thống quản lý dân cư bắt đầu từ tháng 6 năm 2015.
Sau 3 năm tổ chức thực hiện, dự án đã bước đầu đem lại hiệu quả.
Thông qua việc triển khai dự án đã hoàn thành việc thu thập.
Nhập dữ liệu và tổ chức cấp số định danh cá nhân cho gần 2 triệu công dân thành phố Hải Phòng.
Giải quyết đăng ký thường trú cho hơn 70 trường hợp, giải quyết đăng ký tạm trú cho hàng ngàn trường hợp.
Công an thành phố cũng đã triển khai thông tin dân cư phục vụ việc cấp căn cước công dân cho gần 90.000 trường hợp.
Theo cái kế hoạch của Thủ tướng đã ban hành cũng như là cái lộ trình triển khai dự án.
Dự kiến dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư sẽ được triển khai trong 2 năm 2017 2018.
Trong đó năm 2017 chúng tôi sẽ tập trung vào những việc lớn sau.
Thứ nhất là chúng tôi sẽ tổ chức cái việc là thu thập toàn bộ cái thông tin cơ bản của công dân.
Theo quy định tại khoản 1 điều 9 của Luật Căn cước công dân để tổ chức nhập vào cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Thứ hai là sẽ tổ chức các hoạt động tuyên truyền, truyền thông về dự án để làm sao từng hộ, từng người.
Và những cơ quan tổ chức có liên quan là hiểu được mục đích, vị trí, ý nghĩa, vai trò của dự án.
Từ những kinh nghiệm triển khai thí điểm ở Hải Phòng.
Trong thời gian tới, Bộ Công an sẽ tiếp tục mở rộng triển khai dự án xây dựng hệ thống quản lý dân cư.
Tại tỉnh Hà Nam, Hòa Bình và các tỉnh thành khác trong cả nước.